1963, trú tại khu thủy sản, phường Phương Lâm, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình, về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Theo cáo trạng, từ năm 2011, Nguyễn Văn Nghiêm đã sử dụng nhiều tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Để đăng, chia sẻ bài viết và các video thể hiện quan điểm cá nhân về tình hình chính trị của đất nước.
Và nhiều vấn đề tiêu cực của xã hội.
Ngày 23 tháng 1 năm 2018, Nguyễn Văn Nghiêm đã bị Ubnd tp Hòa Bình ra quyết định phạt hành chính 49 triệu đồng.
Do đã đăng tải hai video có nội dung xuyên tạc sự thật lịch sử, xúc phạm uy tín, danh dự người khác.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Nghiêm đã không nộp phạt.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, Nguyễn Văn Nghiêm đã sử dụng tài khoản Facebook.
Nghiêm Nguyễn, tiến sĩ hớt tóc, ba trang Facebook và kênh YouTube cá nhân để đăng tải, chia sẻ nhiều video.
Mang nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nghiêm 6 năm tù giam về tội làm, tàng trữ.
Phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử Trần Phương Bình, nguyên Tổng giám đốc Ngân hàng Thương mại.
Cổ phần Đông Á và 11 đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, tại giai đoạn 1 của vụ án, Trần Phương Bình và 25 đồng phạm đã có hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý làm trái quy định gây thiệt hại cho Ngân hàng Đông Á.
608 tỷ đồng. Cáo trạng giai đoạn 2 xác định trong khoảng thời gian từ năm 2007 đến năm 2013.
Với vai trò tổng giám đốc, phó chủ tịch hội đồng tín dụng DAB, ông Bình đã chỉ đạo các bị can trong vụ án.
Và những người liên quan khác thực hiện hành vi phạm tội gây thiệt hại cho DAB hơn 8.827 tỷ đồng.
Hiện ông Trần Phương Bình đang thụ án tù chung thân ở giai đoạn 1, dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 15 tháng 7.
Do bị đe dọa, Vũ Quốc Long tự lên kế hoạch dùng súng hơi lắp ống giảm thanh nhằm bắn đàn anh giang hồ Lợi Nam.
Sáng ngày 22 tháng 6, Công an thành phố Hải Phòng tổ chức thực nghiệm điều tra lại vụ nổ súng trên đường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Khoảng 7 giờ 45 phút ngày 14 tháng 6, Tô Thắng Lợi, chú phường Nghĩa Xá, quận Lê Chân, đang ngồi uống nước với một người phụ nữ tại dãy bàn trên vỉa hè.
Thì bị đối tượng đi xe ô tô màu bạc.
Mở kính phụ phía sau, dùng súng bắn một phát vào vùng mặt gây thương tích.
Sau khi bắn xong, đối tượng nổ xe bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hải Phòng đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng xác định và bắt giữ được đối tượng là Vũ Quốc Long, chú quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, sớm đưa đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật. Đêm ngày 19.
9 tháng 6, trong lúc đang trên đường cùng bạn trở về nhà, ca sĩ Hồ Phàm đã bị một đối tượng dùng súng bắn trọng thương.
phải nhập viện cấp cứu.
Chỉ 15 giờ sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận Cầu Giấy phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng Tạ Văn Hải, sinh năm 1979, trú phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tạ Văn Hải khai nhận khoảng 22 h ngày 19 tháng
Sau khi uống bia cùng với bạn bè trên đường Nguyễn.
Khang, phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội. Đến khoảng 23 giờ 15 phút khi mọi người đang hát karaoke.
Thì Hải đã đi ra ngoài đường Thành Thái và nhặt được khẩu súng lục.
Sau đó đi bộ thì thấy anh Đặng Quang Sơn và anh Hồ Văn Phàm. Vì tò mò về khẩu súng nên đã bắn thử.
Sau đó trốn khỏi hiện trường.
Được biết, đối tượng Tạ Văn Hải nhiều tiền án và đang bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Tại Viện Pháp Y Tâm thần Trung ương.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ đối với Tạ Văn Hải về hành vi giết người.
Và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Liên quan đến vụ bé gái 13 tuổi bị sát hại sau cuộc điện thoại kêu cứu lúc nửa đêm.
Công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Kim Phê.
Sinh năm 2002, chú huyện Tuy An để điều tra về tội giết người.
Tối ngày 17 tháng 6 năm 2020, Phê theo nhóm bạn của cháu Đỗ Thị Kim Hân.
Gồm 4 nam 2 nữ đi xe mô tô đến khu vực gành.
Đá Dĩa, xã An Ninh Đông ăn quà vặt.
Sau đó cả nhóm rủ nhau đến tiệm internet ở xã An Ninh Tây chơi game.
Đến hơn 23 giờ cùng ngày, một người bạn trong nhóm nhờ Phê chở Hân về nhà.
Trên đường đi, Phê nảy sinh ý định giao cấu nên Phê không chở cháu Hân về nhà.
Mà trở đến khu vực rừng Dương, thôn Phú Sơn, xã An Ninh Đông.
Tại đây, phát hiện cháu Hân gọi điện thoại cho chị ruột cầu cứu.
Phê đe dọa giật ném điện thoại rồi bóp cổ nạn nhân.
Khi thấy nạn nhân đã tắc thở, đối tượng Phê đã thực hiện hành vi hiếp dâm.
Rồi đào hố vùi xác nạn nhân.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phê đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.